Thông tin chúng tôi vừa có được liên quan đến vụ chống người thi hành công vụ xảy ra tại ấp Sở tại xã Thạnh Phú, huyện Cái Nước, tỉnh Cà Mau vào trưa ngày hôm qua mùng 7 tháng 8.
Vào chiều tối qua, Chủ tịch Ủy ban nhân dân tỉnh Cà Mau đã có công văn chỉ đạo hỏa tốc xử lý về vụ việc này.
Theo đó, Chủ tịch Ủy ban nhân dân tỉnh Cà Mau giao Giám đốc Sở Y tế chỉ đạo Bệnh viện Đa khoa tỉnh Cà Mau tập trung tích cực chữa trị cho các cán bộ bị thương đang điều trị tại bệnh viện.
Chủ tịch Ủy ban nhân dân huyện Cái Nước kết hợp công an tỉnh, Cục thi hành án dân sự tỉnh tổ chức thăm hỏi, động viên và hỗ trợ các đồng chí bị thương.
Cùng với đó, Chủ tịch Ủy ban nhân dân tỉnh Cà Mau chỉ đạo Giám đốc Công an tỉnh Cà Mau khẩn trương chỉ đạo điều tra, kịp thời xử lý nghiêm các đối tượng chống người thi hành công vụ theo quy định của pháp luật.
Đồng thời yêu cầu Cục trưởng Cục Thi hành án dân sự tỉnh tiếp tục chỉ đạo kiên quyết cưỡng chế thi hành án đối với vụ việc theo đúng kế hoạch.
Như tin đã đưa vào sáng ngày 7 tháng 8, tại ấp Sở Tại, xã Thạnh Phú, huyện Cái Nước xảy ra vụ chống người thi hành công vụ khiến 7 người trong đoàn cưỡng chế bị thương.
Trong đó có 3 cán bộ công an, 3 cán bộ thi hành án và một cán bộ hội phụ nữ xã Thạnh Phú.
Thời điểm đó thì đoàn cưỡng chế tiến hành làm việc với ông Phạm Hoàng Kiếm và bà Lê Thị Hiến để công bố quyết định cưỡng chế, nhưng ông Kiếm và bà Hiến không thống nhất.
Trong quá trình bảo vệ đoàn cưỡng chế, lực lượng làm nhiệm vụ bị các đối tượng trong gia đình ông Kiếm dùng xăng và dao tấn công, chống đối quyết liệt khiến cho 7 cán bộ làm nhiệm vụ bị thương.
Sau khi sự việc xảy ra, công an huyện Cái Nước đã tạm giữ 4 người, gồm ông Phạm Hoàng Kiếm, chủ nhà, bà Lê Thị Hiến, vợ ông Kiếm, Phạm Thị Phiếm, con gái của ông Kiếm, anh Lê Thành Lập là anh vợ của ông Kiếm.

Tin ban đầu vào trưa ngày 30 tháng 7, Bùi Sĩ Công mang theo 10 lít xăng đến nhà của người phụ nữ trú tại phường Quán Bầu, thành phố Vinh, rồi yêu cầu người phụ nữ này ra nói chuyện, nhưng chị này không đồng ý.
Bực tức vì bị từ chối nói chuyện, Công đã đổ can xăng vào cửa phòng rồi châm lửa đốt và bỏ chạy ra ngoài.
Chị này thấy khói tràn vào nhà nên hô hoán mọi người trong nhà dập lửa và đưa những người trong phòng ra ngoài.
Đám cháy khiến người phụ nữ cùng bốn người khác trong gia đình bị thương.
Hiện sức khỏe các nạn nhân đều tiến triển tốt và đối tượng Công khai nhận nguyên nhân gây án là do ghen tuông.
Giả danh cảnh sát hình sự gây ra hàng loạt vụ cướp tài sản trên địa bàn các tỉnh đồng bằng sông Cửu Long và Đông Nam Bộ, một nhóm đối tượng vừa bị công an huyện Châu Thành, tỉnh Đồng Tháp bắt giữ.
Đó là Lê Văn Bảo, Đỗ Mỹ Thanh, Tiêu Chí Nguyện, Trương Minh Hiếu cùng chú tỉnh Cà Mau, Nguyễn Minh Quang, Chế Hữu Sơn, chú tỉnh Đồng Tháp.
Tại cơ quan điều tra, các đối tượng khai nhận đã giả danh lực lượng công an gây ra hàng chục vụ cướp xe mô tô trên địa bàn tỉnh Đồng Nai, Long An, Vĩnh Long, Cần Thơ, Hậu Giang. Còn ở tỉnh Đồng Tháp thì các đối tượng thực hiện nhiều vụ cướp trên địa bàn huyện Tháp Mười, Cao Lãnh, Lấp Vò và Châu Thành.
Các vụ cướp được đều do Bảo và Sơn cầm đầu. Tài sản cướp được thì các đối tượng đem đi tiêu thụ ở thành phố Hồ Chí Minh.
Làm giả giấy chứng nhận quyền sử dụng đất và giấy đăng ký xe ô tô.
Sau đó dùng chính những giấy tờ giả này để làm tin và lừa đảo chiếm đoạt của số bị hại với số tiền là 5 tỷ đồng.
Đối tượng Đặng Xuân Trung trú tại quận Gò Vấp, thành phố Hồ Chí Minh vừa bị phòng cảnh sát hình sự công an tỉnh Bắc Giang bắt tạm giam.
Trước đó, Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh Bắc Giang nhận được đơn trình báo của ba bị hại gồm bà Đặng Thị Xuyến, ông Nguyễn Văn Trung và ông Đặng Minh Tuấn về việc bị một đối tượng tên Đặng Xuân Trung lừa đảo, chiếm đoạt số tiền của ba bị hại lên tới 5 tỷ đồng.
Bằng các biện pháp nghiệp vụ, Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh Bắc Giang đã nhanh chóng vào cuộc xác minh và làm rõ thủ đoạn của đối tượng. Bị can Trung cho biết mối quan hệ với bà Đặng Thị Sướng.
Trong 2 năm 2016 và 2017, Trung đã làm giả giấy chứng nhận quyền sử dụng thửa đất có diện tích gần 360 m2 tại quận 2 tp Hcm và giấy đăng ký xe ô tô, tất cả đều mang tên Trung.
Sau đó dùng số giấy tờ giả này để làm tin và vay tiền của các bị hại.
Phòng An ninh Chính trị Nội bộ Công an tỉnh Yên Bái vừa ra quyết định.
Xử lý vi phạm hành chính đối với Trần Thị Bích, trú tại thành phố Yên Bái, là chủ tài khoản Facebook có tên Trần Thị Bích về hành vi đăng tải thông tin sai sự thật trên mạng xã hội Facebook.
Trước đó vào ngày 1 tháng 7, trên trang Facebook cá nhân của mình, Bích đã đăng tải nội dung về vụ việc bắt cóc trẻ em xảy ra tại xã Việt Cường, huyện Trấn Yên, tỉnh Yên Bái.
Bài viết sau đó đã thu hút được nhiều lượt người dùng mạng xã hội tham gia bình luận và theo dõi.
Qua công tác điều tra xác minh, cơ quan chức năng đã xác định.
Đây là thông tin hoàn toàn sai sự thật, gây hoang mang dư luận.
Tại cơ quan công an, Bích cũng thừa nhận do thiếu hiểu biết nên đã sử dụng tài khoản Facebook cá nhân của mình để đăng tải các thông tin sai sự thật.
Phòng An ninh Chính trị Nội bộ đã ra quyết định xử lý vi phạm hành chính đối với Trần Thị Bích, mức phạt 10 triệu đồng, yêu cầu gỡ bỏ các thông tin sai sự thật đã đăng tải trước đó.
Do truyền hình Công an Nhân dân và Văn phòng Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an phối hợp thực hiện.